Do lượng mưa năm 2019-2020 thấp hơn so với cùng kỳ đã khiến hàng nghìn hecta cây trồng ở hầu hết các địa phương của tỉnh Gia Lai bị thiệt hại nặng nề.
Chưa kể hàng nghìn hecta cây trồng khác đang bị sâu bệnh hại, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sản xuất của người dân.
Theo thống kê của tỉnh Gia Lai, hạn hán đã gây thiệt hại trên 9.100 hecta cây trồng vụ đông xuân năm 2019-2020.
Tại 14 trên 17 huyện, thị xã, thành phố của địa phương, ước thiệt hại khoảng 188 tỷ đồng.
Trong đó thiệt hại trên 70% là gần 2.200 ha, thiệt hại từ 30 đến 70% là gần 6.000 ha.
Địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất là huyện Đức Cơ với hơn 3.360 ha và huyện Đắc Pơ với hơn 1.000 ha cây trồng các loại.
Bên cạnh đó, các bệnh chết nhanh, khảm lá virus và sâu keo mùa thu gây ảnh hưởng đến khoảng hơn 3.400 hectare cây tiêu, sắn và ngô.
Ở các địa phương.
Trong toàn tỉnh. Chính quyền địa phương đã rà soát danh sách nhằm hỗ trợ khắc phục hậu quả hạn hán gây ra cho người dân. Đồng thời, ngành nông nghiệp đã khuyến cáo người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, chỉ đạo phun thuốc phòng trừ sâu bệnh nhằm giảm thiểu diện tích bị thiệt hại.